Trong đó có cặp vợ chồng ở Bình Dương về thành phố Hà Tĩnh. Sau khi biết thông tin người mình từng tiếp xúc mắc COVID-19, họ đã liên hệ với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh lấy mẫu xét nghiệm cùng với 6 thành viên trong gia đình.
Kết quả hai vợ chồng dương tính với virus SARS cov hai.
Cho đến nay đã có thêm hai trường hợp F1 của cặp vợ chồng này đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Với phương châm tranh thủ từng phút từng giờ, thần tốc truy vết và trả kết quả xét nghiệm nhanh.
Từ chiều tối qua, ngày 5 tháng 6, tỉnh Bắc Ninh đã khẩn trương tiến hành truy vết và lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng toàn bộ huyện Thuận Thành.
Theo kế hoạch, từ nay cho đến ngày 13 tháng 6, huyện Thuận Thành sẽ tổ chức lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 trên phạm vi toàn huyện.
Trên nguyên tắc là lấy mẫu gộp với tổng số hơn 67 mẫu, tương ứng khoảng hơn 200.000 người.
Lấy cuốn chiếu giữa các thôn và tránh tình trạng tập trung đông người.
Để công tác lấy mẫu đạt kết quả cao, Ban chỉ đạo phòng chống Covid huyện đã huy động 110 cán bộ y tế, công suất mỗi bàn làm việc lấy 400 mẫu xét nghiệm mỗi ngày.
Mỗi thôn sẽ có từ 5 cho tới 15 bàn tùy thuộc vào dân số của từng địa phương.
Tối qua, hàng ngàn cán bộ công nhân viên chức người lao động đang sống trên địa bàn quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã đến 3 điểm lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 theo danh sách từ Sở Y tế cung cấp.
Và danh sách này bao gồm những nhân sự có tính chất công việc.
Đặc thù quan trọng ngoài quận.
Đối tượng được xét nghiệm là cán bộ công chức, viên chức và người lao động thuộc các sở ban ngành, UBND tp Thủ Đức và các quận huyện, UBND các phường xã thị trấn cư trú trên địa bàn quận Gò Vấp và phường Thạnh Lộc, quận 12 thực hiện chỉ thị 16 có tính chất quan trọng.
Đặc thù công việc là không thể làm tại nhà.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị nhà nước có trách nhiệm gửi danh sách những người thực sự đi làm để lực lượng y tế tổng hợp xét nghiệm.
Đồng thời, thủ trưởng của đơn vị phải lo cho cán bộ công chức viên chức và người lao động ngoài địa bàn quận Gò Vấp.
Việc xét nghiệm sàng lọc cho cán bộ công nhân viên chức làm việc ngoài quận Gò Vấp nhằm phòng ngừa truy vết, tạo điều kiện đi lại cho những người đang làm việc thiết yếu không thể ở nhà trên địa bàn quận Gò Vấp.
Đối với các cơ quan đơn vị có trụ sở ở quận Gò Vấp thì bố trí tối đa không quá 1/3 số lượng cán bộ công chức viên chức người lao động của cơ quan đơn vị làm việc tại trụ sở.
Đảm bảo thực hiện nghiêm việc khai báo y tế tại địa chỉ website tờkhaiyt.vn khi ra vào các địa bàn theo quy định. Thưa quý vị, tỉnh Bắc Giang đang chuyển sang.

Tỉnh đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ công nhân tại các khu vực bị cách ly, phong tỏa, sinh sống, tạm trú, cư trú.
Tiến hành lấy mẫu cho 2.800 công nhân trong khu trọ Núi Hiểu, xã Quang Châu trước khi giãn cách sang khu cách ly tập trung khác trên địa bàn huyện Việt Yên để tránh lây nhiễm chéo.
Sau 5 ngày, toàn tỉnh đã hoàn thành tiêm xong 123 liều vaccine.
Số công nhân sau khi xét nghiệm, tiêm vaccine đủ các điều kiện sẽ quay trở lại làm việc theo nhu cầu của doanh nghiệp.
Hôm nay được tiêm vaccine chúng tôi rất là phấn khởi. Thế chúng tôi đang làm cái công việc này là cứ thường xuyên tiếp xúc với đông người.
Đến nay, Bắc Giang hiện còn cách ly y tế 224 thôn, tổ dân phố, cách ly xã hội 6 huyện, giãn cách xã hội thành phố Bắc Giang.
Tổng số có 210 khu cách ly đang vận hành trên địa bàn tỉnh.
Theo chỉ đạo của tỉnh, tại các huyện, thành phố, tập trung cao quản lý chặt chẽ tại các khu cách ly nhằm ngăn ngừa tình trạng lây nhiễm chéo.
Trong đó phải rà soát phân loại các đối tượng.
Theo từng mức độ, nguy cơ cao thấp để sàng lọc, giãn cách trong các khu cách ly, khu nhà trọ đông công nhân ở.
Đồng thời, kiểm soát chặt chẽ ngoài cộng đồng, tăng cường xét nghiệm, giả soát để kịp thời phát hiện và xử lý các ca bệnh ngoài cộng đồng.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác tuyên truyền tiếp tục nâng cao nhận thức trong nhân dân.
Bắc Giang có thể nói là đã khống chế được dịch.
Các nguồn lây thì từng bước đã được thu hẹp và quản lý chặt chẽ.
Số ca dương tính hàng ngày thì giảm mạnh.

Dập được dịch. Dịch bệnh đã được khống chế và sẽ giảm trong thời gian tới.
Tuy nhiên, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Bắc Giang xác định không lơ là chủ quan.
Tiếp tục tập trung thực hiện cao hơn, quyết liệt hơn để dập dịch trong thời gian sớm nhất.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thực hiện tháng cao điểm phòng chống ma túy, Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa phối hợp với các lực lượng chức năng.
Triệt phá thành công chuyên án ma túy lớn, bắt giữ một đối tượng, thu 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Từ 10 h ngày 5 tháng 6 tại bản Nậm Chua 1, xã Nậm Nhừ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác do công an huyện Nậm Pồ chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên, đồn biên phòng Nậm Nhừ, huyện Nậm Pồ đã phá thành công chuyên án.
Bắt quả tăng đối tượng Vàng A Dơ sinh năm 1989, chú huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, thu giữ 6 viên ma túy tổng hợp.
Vàng A Dơ khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng bên Lào về bán kiếm lời thì bị phát hiện bắt giữ.
Và hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Còn tại An Giang, lực lượng công an tỉnh đã đồng loạt ra quân triệt phá đường dây cờ bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Do đối tượng Nguyễn Thị Thùy Liên, sinh năm 1966, trú tại phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên cầm đầu.
Khám xét nơi ở của 11 đối tượng trên địa bàn thành phố Long Xuyên, huyện Châu Thành, Thoại Sơn và Chợ Mới.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu tăng vật gồm khoảng 100 điện thoại di động các loại.
Trên 5 tỷ đồng tiền mặt, nhiều máy in, máy fax cùng nhiều tài sản vật chứng khác có liên quan.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đường dây số đề này có khoảng 60 đối tượng tham gia.
chỉ tính từ đầu năm hai nghìn hai mươi
Năm 2021 cho tới nay, số tiền giao dịch giữa các đối tượng trong đường dây cờ bạc này đã lên tới khoảng 50 tỷ đồng.
Quá trình khám xét các địa điểm, có 8 đối tượng trong đường dây cờ bạc đã xin đầu thú và khai nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Được biết đường dây cờ bạc này đã hoạt động nhiều năm nay, hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Phú Riềng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của anh Đoàn Kim Vương, ngụ xã Bù Nho, huyện Phú Riềng.
Nạn nhân được xác định là tử vong tại nhà, nghi là do bị sát hại.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 h 40 chiều ngày hôm qua, ngày 5 tháng 6.
Anh Đoàn Kim Dương đi về qua nhà của em trai thì phát hiện có nhiều vết máu vương vãi khắp căn nhà.
Đồ đạc trong nhà đã bị xáo trộn.
Người anh trai xuống bếp thì phát hiện em trai đã tử vong dưới nền phòng bếp.
nhận được tin báo công an tỉnh bình phước phối hợp với công an huyện phú riềng
Phú Riềng nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ vụ án.
Tại thành phố Đà Nẵng, một đối tượng nghi ngáo đá liên tục chửi bới, la hét.
Vừa bị công an phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà khống chế thành công và đưa về trụ sở để làm việc.
Đối tượng được xác định là Ngô Văn Hiếu, chú phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại hiện trường số 95 Thạch Lam, công an phường Phước Mỹ ghi nhận toàn bộ đồ đạc đã bị Hiếu đập phá và ném ra ngoài.
Công an phường Phước Mỹ đã phối hợp với cảnh sát 113, công an quận Sơn Trà nhanh chóng triển khai.
Kịp thời tước hung khí trên tay đối tượng, ngăn chặn nguy cơ có thể gây sát thương cho bản thân cũng như là người xung quanh.
Được biết đối tượng Hiếu đang nằm trong diện quản lý của địa phương.
Từng đi cai nghiện nhiều lần, mới về không lâu thì lại tiếp tục tái phạm.
Qua test nhanh, Hiếu dương tính với chất ma túy.
Hiện công an phường Phước Mỹ đã hoàn tất hồ sơ.
Tiếp tục đưa Ngô Văn Hiếu đi cai nghiện tập trung tại cơ sở cai nghiện bắt buộc của thành phố.